Tháng 3, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an đã tiến hành làm việc với chủ Facebook là Đặng Như Quỳnh, trú tại quận Thanh Xuân, thành phố Hà Nội để làm rõ về hành vi đăng thông tin chưa được kiểm chứng, sai sự thật về tình hình dịch bệnh COVID-19. Từ tháng 2 năm 2020 đến nay, Facebook Đặng Như Quỳnh đã đăng tải gần 300 bài viết.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương trên cả nước.
Trung bình mỗi bài viết có từ vài trăm đến hàng nghìn lượt thích, chia sẻ, bình luận.
Đã trở thành điểm nóng, nguồn phát tán thông tin thất thiệt.
Thu hút sự quan tâm đặc biệt của dư luận trên mạng xã hội trong thời gian qua.
Tại cơ quan an ninh, Đặng Như Quỳnh khai nhận đã thu thập thông tin nóng.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 từ nhiều nguồn chưa được kiểm chứng.
Sau đó chỉnh sửa, lồng ghép quan điểm cá nhân, tạo thành tin thất thiệt.
Một số bài viết kèm theo hình ảnh văn bản của cơ quan chức năng.
Khi chưa được công bố chính thức về thông tin người nhiễm COVID-19.
Hoặc cần đưa vào diện cách ly, làm ảnh hưởng đến công tác chủ động.
Phòng chống dịch bệnh tại một số địa phương khiến người dân hoang mang.
Phải sơ tán, chuyển chỗ ở, tích trữ lương thực, gây mất an ninh trật tự.
Trong đó có thông tin cách ly tầng 38 tòa HH1A khu chung cư Linh Đàm.
Là do cái cách viết này nó bị.
Gây nên bị cái hiểu nhầm rằng là cả cái tầng này và cái sự hoang mang nó có thể lớn hơn so với việc là.
Đặng Như Quỳnh đã phải gỡ bỏ 216 bài viết với nội dung thông tin chưa được kiểm chứng.
Và bài viết có chứa bình luận với nội dung xuyên tạc, đưa tin thất thiệt.
Về tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an.
Đang khẩn trương củng cố tài liệu để xử lý nghiêm hành vi vi phạm của Đặng Như Quỳnh.
Và những người có liên quan, đồng thời tiếp tục phối hợp với công an các đơn vị địa phương.
Và cơ quan chức năng để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Các trường hợp đăng tải tin giả, tin sai sự thật trên mạng xã hội.
Bắt đầu từ ngày 16 tháng 3, lực lượng công an thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với Sở Y tế thành phố.
Và các đơn vị liên quan thiết lập 7 điểm chốt chặn để kiểm soát dịch bệnh COVID-19.
Ở các cửa ngõ ra vào trung tâm thành phố 24 trên 24 giờ.
Tại đây lực lượng chức năng sẽ tiến hành dừng các phương tiện.
Kiểm tra thân nhiệt, nắm thông tin lịch trình và yêu cầu hành khách phải đeo khẩu trang.
Khai báo tờ khai y tế đối với du khách nước ngoài.
Cố gắng không để lọt các phương tiện, lực lượng chức năng đã phải căng mình làm việc.
Vất vả nhất là ca đêm, những chiến sĩ công an và tổ công tác đã phải thức trắng đêm để làm nhiệm vụ.
và vật chế đồng hành dùng khu vực dịch bệnh covid vì

Nhiệt độ khách.

Anh chị, cảm ơn anh chị. Cảm ơn.
Đâu tao.
Tổ công tác đảm nhiệm ca thứ ba trong ngày với 8 tiếng làm việc liên tục.
Bắt đầu triển khai nhiệm vụ từ lúc 0 giờ sáng.
Đây là khoảng thời gian mà hầu hết hành khách trên xe đều đang ngủ.
Trong trường hợp không có khách nước ngoài cần khai báo y tế.
Để thuận tiện cho khách, thay vì yêu cầu phải xuống xe.
Nhân viên y tế linh động lên tận nơi để kiểm tra nhiệt độ.
Giờ cho đến 4 giờ thì phương tiện giao thông lưu thông rất ít, đa phần từ 4 giờ đến 6 giờ là phương tiện đa phần là xe khách là đi qua trạm là rất đông. Đối với em thì em thấy cũng vất vả nhưng mà cũng vui chị. Vui vì công việc này sẽ góp phần ngăn chặn, đẩy lùi dịch bệnh.
Và có lẽ còn vui bởi hầu hết người dân, hành khách đều rất phối hợp để tổ công tác triển khai nhiệm vụ.
Họ hiểu sự cần thiết của khâu kiểm soát nhằm hạn chế dịch.
Cũng như hiểu những vất vả của các lực lượng chức năng.
Quá vất vả chứ.
Vất vả chứ, làm đêm thì sao vất vả được.
Làm những chốt kiểm tra này rất cần thiết.
Tại vì dịch bệnh ngày càng phức tạp hơn.
Tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an, y tế và các tình nguyện viên sẽ vẫn tiếp tục thay ca.
Để 24 trên 24 giờ có mặt triển khai nhiệm vụ tại những điểm chốt chặn.
Những phút nghỉ ngơi vội vàng.
Công việc tiếp tục khi những chuyến xe nối đuôi nhau đi vào thành phố.
Dù là lực lượng nào.
Tất cả họ đều là những chiến sĩ trong cuộc chiến đẩy lùi dịch bệnh.
Thưa quý vị, vào chiều nay tại Hà Nội.
Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng.
Thứ trưởng Bộ Công an đã tiếp đồng chí Đại tá Bum Lặn Phạ Say Sổm Bắt.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Tới chào từ biệt nhân kết thúc nhiệm kỳ công tác tại Việt Nam.
Chúc mừng đồng chí Bun Lặm Phạ Say Sổm Bắt.
Đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào.
Tại Việt Nam nhiệm kỳ vừa qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh.
Bộ Công an Việt Nam đánh giá cao những đóng góp tích cực, hiệu quả.
Của cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào nói chung.
Và cá nhân đồng chí Bun Nặm Phạ Say Sổm Bắt nói riêng.
Thời gian qua đã góp phần củng cố quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác toàn diện, có hiệu quả giữa lực lượng công an hai nước.
Cả về chiều rộng lẫn chiều sâu.
Đồng chí Thứ trưởng mong muốn sau khi trở về nước.
Đồng chí Bút Lặm Phạ Say Sổm Bắt sẽ tiếp tục có những đóng góp tích cực, quan trọng.
Vun đắp mối quan hệ hữu nghị đoàn kết đặc biệt.
Sự hợp tác toàn diện giữa hai đảng, hai nhà nước và nhân dân hai nước.
Việt Nam Lào nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào nói riêng.
Vì hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển trong khu vực ASEAN và thế giới.
Chân thành cảm ơn tình cảm sâu nặng, nghĩa tình.
Mà Bộ Công an Việt Nam đã dành cho Đảng, Nhà nước, nhân dân.
Cũng như Bộ An ninh Lào những năm qua.
Đồng chí Bút Lặm Phạ Say Sổm Bắt khẳng định.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào luôn nhận được và trân trọng sự giúp đỡ.
Và hỗ trợ đặc biệt của Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam.
Trong đó có Bộ Công an Việt Nam trong sự nghiệp giải phóng dân tộc trước đây.
Cũng như sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc hiện nay.
Nhân dịp này, ghi nhận những đóng góp của đồng chí.
Trưởng cơ quan đại diện Bộ An ninh Lào tại Việt Nam.
Đối với sự hợp tác phát triển toàn diện giữa Bộ Công an Việt Nam và Bộ An ninh Lào.
Thay mặt lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành.
Đã trao kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tặng đồng chí Bút Lặm Phạ Say Sổm Bắt.
Cũng trong ngày hôm nay, Thiếu tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đoàn công tác của Bộ Công an.
Đã làm việc với Công an tỉnh Hòa Bình về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Điều động công an chính quy đảm nhiệm các chức danh công an xã và công.
Triển khai dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Từ đầu năm đến nay, Công an tỉnh Hòa Bình đã chủ động triển khai các biện pháp nghiệp vụ.
Tập trung giải quyết các vấn đề phức tạp liên quan đến an ninh nông thôn, phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn giao thông, phòng chống cháy nổ.
Xây dựng và phát động phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Kết hợp với thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Bảo đảm an ninh trật tự Tết Nguyên đán Canh Tý.
Đã điều tra khám phá 164 trong tổng số 179 vụ.
Đạt tỷ lệ hơn 91.
Làm rõ hơn 270 đối tượng.
Trong đó án rất nghiêm trọng và đặc biệt nghiêm trọng.
Điều tra khám phá 100.
Bên cạnh đó, Công an tỉnh Hòa Bình cơ bản hoàn thành việc thu thập thông tin dân cư.
Đối với nhân khẩu thường trú trên địa bàn tỉnh.
Theo tinh thần chỉ thị số 07 năm 2017 của Thủ tướng Chính phủ.
Và chỉ thị số 05 năm 2018 của Bộ trưởng Bộ Công an.
Hoàn thành việc bố trí công an chính quy đảm nhiệm chức danh công an xã.
Tại toàn bộ 141 xã thị trấn.
Với tổng số 427 đồng chí đảm bảo đúng tiêu chuẩn quy định.
Đặc biệt, Công an tỉnh Hòa Bình đã tích cực triển khai các nhiệm vụ.
Giải pháp ứng phó với dịch bệnh covid mười chín.
Đấu tranh xử lý kiên quyết các trường hợp lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Để lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Và đăng tải thông tin sai sự thật về covid mười chín trên không gian mạng.
Phát biểu chỉ đạo tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc nhấn mạnh.
Công an tỉnh Hòa Bình cần tập trung thực hiện nghiêm túc chỉ đạo của Chính phủ.
Công điện của Bộ trưởng Bộ Công an.
Phải coi việc chống dịch là nhiệm vụ chính trị quan trọng, cấp bách.
Với tinh thần chống dịch như chống giặc.
Tập trung triển khai thực hiện nghiêm túc kết luận của Bộ trưởng.
Tại hội nghị trực tuyến toàn quốc.
Triển khai thực hiện dự án dữ liệu quốc gia về dân cư.
Là đúng, đủ và thường xuyên.
Tập trung chỉ đạo lực lượng công an xã chính quy.
Triển khai có hiệu quả các mặt công tác.
Với mục tiêu phải tạo được sự chuyển biến rõ nét.
Về tình hình an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Qua đó góp phần củng cố niềm tin trong nhân dân.
Thưa quý vị và các đồng chí.
Để kiềm chế, kiểm soát có hiệu quả sự lây lan.
Chủ động ngăn chặn ứng phó với dịch bệnh trên toàn quốc.
Bảo vệ tốt nhất cho sức khỏe và tính mạng của nhân dân.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc vừa ký chỉ thị số 15.
về việc thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch covid mười chín

Nhóm nội dung sau.
Các cấp, các ngành, các địa phương và toàn thể nhân dân.
Tiếp tục quán triệt tinh thần chống dịch như chống giặc.
Chấp nhận thiệt hại về kinh tế để phòng chống dịch.
Bảo vệ tốt sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Là mục tiêu tối thượng.
Quyết tâm cao hơn nữa, nỗ lực cố gắng hơn nữa.
Trong thực hiện các giải pháp, nhiệm vụ phòng chống dịch.
Theo đúng chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Chính phủ, Thủ tướng.
Hai là Chủ tịch Ủy ban nhân dân cấp tỉnh.
Chỉ đạo áp dụng biện pháp hạn chế tụ tập đông người.
Từ giờ ngày 28 tháng 3 đến hết ngày 15 tháng 4.
Dừng các hoạt động hội họp, các sự kiện tập trung đông người.
Các nghi lễ tôn giáo, các hoạt động văn hóa thể thao giải trí.
Tại các địa điểm công cộng.
Tạm đình chỉ hoạt động các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn.
Trừ các cơ sở kinh doanh các loại hàng hóa dịch vụ thiết yếu.
Yêu cầu thực hiện khoảng cách tối thiểu 2 mét giữa người với người.
Tại các địa điểm công cộng.
Dừng triệt để hạn chế việc di chuyển của người dân.
Nhất là từ các tỉnh thành phố có dịch đến các địa phương khác.
Thủ tướng Chính phủ cấp có thẩm quyền sẽ xem xét xử lý trách nhiệm.
Kỷ luật nghiêm đối với người đứng đầu chính quyền địa phương.
Để xảy ra tụ tập đông người.
Các bộ Y tế, Quốc phòng, Công an, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Khẩn trương giả soát yêu cầu thực hiện khai báo y tế.
Cập nhật tình hình sức khỏe, sàng lọc đối với các trường hợp đã nhập cảnh Việt Nam.
Từ ngày 8 tháng 3, không thuộc diện cách ly tập trung để áp dụng các biện pháp cách ly, giám sát phù hợp.
Tăng cường việc giám sát các trường hợp cách ly tại gia đình.
Hạn chế tối đa việc giao tiếp của các đối tượng bị đề nghị cách ly y tế.
Thực hiện cưỡng chế cách ly y tế đối với các trường hợp chống đối cách ly theo quy định.
Các bộ Công an, Y tế, Thông tin và Truyền thông, Ủy ban nhân dân thành phố trực thuộc Trung ương.
Xử lý nghiêm, cả xử lý theo pháp luật hình sự.
Các trường hợp đưa tin không đúng sự thật, không khai báo y tế, khai báo y tế không trung thực, trốn tránh, chống đối, không chấp hành biện pháp cách ly y tế, găm hàng, tăng giá, gây bất ổn thị trường theo đúng quy định của pháp luật.
Bộ Thông tin và Truyền thông, Bộ Y tế tiếp tục thông tin kịp thời, đầy đủ, công khai minh bạch về diễn biến dịch, tập trung thông tin về việc không tập trung đông người, khuyến khích và hướng dẫn khai báo y tế tự nguyện, phát hiện sớm và thông báo cho chính quyền về các trường hợp nghi mắc bệnh.
Các cấp các ngành tích cực đổi mới, cải tiến cách làm việc nhằm thích ứng với bối cảnh phòng chống dịch, tăng cường ứng dụng công nghệ thông tin, các hoạt động trực tuyến trong chỉ đạo điều hành, làm việc, học tập, thực hiện thủ tục hành chính, hướng dẫn, khuyến khích người dân tăng cường sử dụng các dịch vụ công trực tuyến, thực hiện thủ tục hành chính trên môi trường mạng. Bảy là.
Thủ tướng đề nghị nhân dân bình tĩnh, yên tâm, tiếp tục tin tưởng, ủng hộ các biện pháp phòng chống dịch. Mỗi người dân hãy là một chiến sĩ phòng chống dịch, tiếp tục chung sức đồng lòng đẩy lùi dịch bệnh.
Chính phủ đề nghị Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức đoàn thể tăng cường phối hợp với các cấp chính quyền, vận động nhân dân tự giác tuân thủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Đề nghị Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh chỉ đạo tiếp tục phát huy vai trò xung kích tình nguyện, tích cực hỗ trợ chính quyền các cấp và nhân dân trong thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. 9.
Cùng với việc quyết tâm phòng chống dịch, các cấp các ngành cần tập trung thực hiện quyết liệt các giải pháp cụ thể hữu hiệu để kịp thời tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh, đảm bảo an sinh xã hội.
Chợ, siêu thị, các cửa hàng tiện lợi đều mở cửa bình thường để phục vụ cho người dân thủ đô. Đó là thông tin mà thành phố Hà Nội vừa đưa ra tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố vừa diễn ra vào chiều nay.

Nhiều người dân hoang mang, lo sợ hệ thống phân phối bị đóng cửa nên trong sáng ngày 27 tháng 3, lượng người dân đi mua sắm đã tăng gấp đôi.
chợ siêu thị các cửa hàng tiện lợi dụng cho người dân thủ đô đó là thông tin mà thành phố hà nội vừa diễn ra vào chiều nay